Theo kết luận của Thanh tra Chính phủ, trong giai đoạn từ năm 2012 đến năm 2015,
Cảng hàng không trong cả nước thu phí ô tô vào đường dẫn nhà ga không đúng quy định pháp luật. 21.
Cảng hàng không trên cả nước đang thu tiền dịch vụ đường dẫn vào nhà ga hàng không.
Đối với các loại ô tô đưa đón trả khách không sử dụng dịch vụ trông giữ xe.
Chỉ tạm dừng dưới 3 đến 5 phút để đón trả khách, với mức giá vé lượt từ 7.000 đến 30.000 đồng.
Và vé tháng từ 600.000 đồng đến 1.650.000 đồng trên tháng.
Chỉ tính riêng trong giai đoạn từ tháng 1 năm 2012 đến ngày 31 tháng 12 năm 2013.
Tổng doanh thu từ việc thu phí ra vào của 19 trên 21 cảng hàng không là gần 551 tỷ đồng.
Kết luận khẳng định trách nhiệm thuộc về công ty Cảng hàng không Việt Nam và 21 cảng hàng không.